Liên quan đến vụ việc người dân tại xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa tập trung phản đối xây dựng khu tập kết rác mà chúng tôi đã đưa tin.
Tới nay, chính quyền xã Cẩm Bình vẫn đang chờ ý kiến chỉ đạo của cấp trên, trong khi bà con tiếp tục bám trụ tại địa điểm triển khai dự án.
Lo lắng, bất bình, mệt mỏi, đó là tâm trạng của nhiều người dân xã Cẩm Bình sau hơn một tuần bám trụ tại khu lán trại này.
Bà con tụ tập vì không đồng ý với dự án xử lý rác thải dự kiến sẽ triển khai tại vị trí đồi Ba Mường, thôn 5 Bình Hòa.
Nguyên nhân chủ yếu do vị trí bãi rác ảnh hưởng đến nguồn nước, quá gần khu dân cư, sát bên khu nghĩa địa.

Nào của về phía xã, về chính quyền. Hiện tại bây giờ bà con cứ vẫn cứ nằm tại đây để chờ đợi cái câu trả lời của các cấp lãnh đạo để bà con được thỏa lòng về sản xuất. Chứ cứ nằm như này khổ lắm, mưa gió, bão bùng, như tối hôm qua nó còn lật bạt lên.
Theo đại diện xã Cẩm Bình, đây là dự án bãi tập kết để trung chuyển rác thải.
Quá trình quy hoạch lập dự án đầu tư đã bảo đảm đúng quy trình, quy chuẩn và quy định hiện hành.
Trước đó đã tiến hành khảo sát nhiều địa điểm thông qua hội nghị cán bộ chủ chốt.
Nhận thấy không có vị trí nào thuận lợi hơn so với vị trí đồi Ba Mường này. Tôi đã về trực tiếp đối thoại với bà con nhân dân thôn 5 Minh Hòa tại nhà văn hóa thôn 5. Và quá trình tuyên truyền như vậy, chúng tôi đã photo toàn bộ các cái tài liệu có liên quan, đặc biệt là các hạng mục xây dựng công trình. Đến nay thì báo cáo các đồng chí là bà con nhân dân vẫn đang cương quyết phản đối.
Ý kiến của các bên sẽ cần cơ quan chức năng kết luận, nhưng vị trí bãi rác gần nhà dân là thật.
Gần nghĩa địa cũng là thật.
Ngoài ra, đây là dự án nhằm đáp ứng tiêu chí xây dựng nông thôn mới nâng cao của xã Cẩm Bình.
Câu hỏi đặt ra là kết quả này có ý nghĩa đến đâu nếu như quá trình đạt được đi ngược lại nguyện vọng của người dân?